Tối ngày 14 tháng 6 tại quảng trường biển Tam Thanh, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ubnd thành phố Tam Kỳ tổ chức khai mạc Festival Du lịch biển Tam Kỳ năm 2015.
Và biểu diễn nghệ thuật với chủ đề Tam Thanh Biển Gọi.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật với chủ đề Tam Thanh Biển Gọi là điểm nhấn của chuỗi sự kiện.
Tại Festival Du lịch biển Tam Kỳ năm 2019.
Được gian dựng công phu, mang tính nghệ thuật cao, quy tụ nhiều nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng tham gia.
Chương trình đã đem đến cho khán giả sự kết hợp tinh tế giữa văn hóa truyền thống và phong cách hiện đại.
Thể hiện sự khắc họa đậm nét các loại hình nghệ thuật đặc trưng của vùng miền.
Nhưng vẫn toát lên tinh thần trẻ trung, năng động và hội nhập.
Festival du lịch biển Tam Kỳ 2019 là một trong những chương trình nằm trong chuỗi hoạt động.
Chào mừng kỷ niệm 20 năm đô thị cổ Hội An và khu đền tháp Mỹ Sơn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Đồng thời cũng là hoạt động quảng bá hình ảnh quê hương và con người Tam Kỳ đến với bạn bè trong nước và quốc tế.